Cho đến rạng sáng nay, lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Đồng Tháp cùng lực lượng công binh quân khu 9 vẫn đang khẩn trương giải cứu cháu bé 10 tuổi rơi xuống ống trụ bê tông sâu 35 m ở công trình cầu Rọc Sen, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình.
Người trong hàng chục giờ qua đã sử dụng nhiều phương án khác nhau để cứu bé trai, song việc cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn do địa chất, địa hình, phương tiện tham gia giải cứu phải điều động từ nơi xa tới.
Trong đêm qua, sau khi dùng máy khoan làm mềm đất đá xung quanh thành ống bê tông nhằm giảm tối đa ma sát, tiến hành dò tìm vị trí của cháu bé, lực lượng công binh quân khu 9 tiếp tục đóng một móng bê tông có bán kính rộng và lớn hơn móng bê tông cháu bé rơi xuống.
Sau đó sẽ tiến hành hút bùn xung quanh giữa hai móng bê tông và rút móng nhỏ, móng có cháu bé bên trong.
Thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.